Liên quan đến vụ 6 con trâu bò ở xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn chết bất thường vào đầu tháng 4 vừa qua.
Mới đây, kết quả mẫu bệnh phẩm do Công an huyện Ngân Sơn gửi đi giám định cho thấy.
Trong nội tạng của những con gia súc này có chứa chất độc cyanua, một hóa chất kịch độc.
Theo giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, các mẫu bệnh phẩm lấy từ những con trâu bò chết đều có chất độc cyanur.
Cơ quan này đánh giá natri cyanur là chất độc mạnh, rất độc đối với người và vật nuôi.
Nếu nuốt phải từ 1,3 đến 10 mg trên 1 kg thể trọng sẽ gây chết đối với động vật.
Trong khi đó, mẫu đất do Sở Tài nguyên và Môi trường Bắc Kạn lấy trong khu vực có những con trâu bò bị chết này.
Đem đi giám định cũng có tồn dư của loại hóa chất độc hại này.
Như vậy, những con trâu bò chết này có liên quan đến chất độc cyanur.
Trước đó vào ngày mùng 4 và mùng 8 tháng 4, có 6 con trâu bò của người dân chết bất thường trong khu vực mỏ khoáng sản.
Đã hết hạn khai thác ở xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn khiến cho người dân lo lắng.